Liên quan đến tuyên bố của Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo về lập trường của Hoa Kỳ.
Đối với các yêu sách biển ở Biển Đông, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại Biển Đông.
Là nguyện vọng và mục tiêu chung của các nước ở Biển Đông, khu vực và cộng đồng quốc tế.
Việc tôn trọng trật tự pháp lý trên biển và thực thi đầy đủ thiện chí.
Trách nhiệm Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm.
Có ý nghĩa quan trọng để thực hiện các mục tiêu đó.
Việt Nam hoan nghênh lập trường của các nước về vấn đề Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và chia sẻ quan điểm như đã nêu trong tuyên bố hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Rằng Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 là khuôn khổ pháp lý.
Điều chỉnh mọi hoạt động trên biển và đại dương.
Việt Nam mong rằng các nước sẽ nỗ lực đóng góp vào việc duy trì hòa bình.
Ổn định, hợp tác tại Biển Đông và giải quyết các tranh chấp thông qua đối thoại.
Cùng các biện pháp hòa bình khác theo luật pháp quốc tế, vì lợi ích chung.
Phù hợp với nguyện vọng của các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế.
Việt Nam luôn đóng góp tích cực và có trách nhiệm vào quá trình này.